Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong ngày đầu tiên của dịp nghỉ lễ Quốc khánh hôm qua ngày 1 tháng 9 đã có 31 vụ tai nạn giao thông xảy ra, trong đó 19 người đã tử vong, 12 người khác bị thương trên các cung đường bộ.
Cục Cảnh sát Giao thông thống kê trong ngày 1 tháng 9, lực lượng chức năng toàn quốc xử lý hơn 6.000 trường hợp vi phạm luật, phạt hành chính trên 4 tỷ đồng.
Cảnh sát giao thông tước gần 200 giấy phép lái xe các loại, tạm giữ khoảng 1.000 phương tiện do người điều khiển phạm lỗi.
Cùng ngày, hệ thống đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông tiếp nhận và phân công xử lý 31 cuộc gọi, tin báo, phản ánh về tình hình giao thông, tắc đường, xe khách nhồi nhét và tăng giá vé.